Thưa quý vị, nghị quyết Đại hội toàn quốc lần thứ 12 của Đảng đã xác định tiếp tục thực hiện có hiệu quả ba khâu đột phá chiến lược.
Là hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục đào tạo, phát triển nguồn nhân lực.
Nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao, xây dựng kết cấu hạ tầng đồng bộ.
Thế nhưng cho đến nay, việc thực hiện cả ba khâu này chưa thật sự tạo ra hiệu ứng mang tính đột phá để đẩy nhanh sự phát triển của đất nước.
Vậy nguyên nhân do đâu? Mời quý vị cùng Truyền hình Nhân dân đi tìm câu trả lời trong tiểu mục Theo dòng sự kiện ngày hôm nay.
Nhìn lại 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, bên cạnh việc khẳng định những thành tựu đã đạt được là rất quan trọng.
Dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng cũng đã chỉ ra một số hạn chế.
Khuyết điểm như hoàn thiện thể chế, đổi mới mô hình tăng trưởng, cơ cấu lại nền kinh tế, công nghiệp hóa, hiện đại hóa còn chậm.
Chưa tạo được chuyển biến căn bản về mô hình tăng trưởng, năng suất, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế chưa cao.
Đổi mới giáo dục và đào tạo chưa đáp ứng tốt yêu cầu phát triển, khoa học và công nghệ chưa thực sự trở thành động lực then chốt.
Thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển. Điều đó cho thấy việc thực hiện các khâu đột phá chưa đạt được mục đích như mong muốn.
Cái yếu nhất của chúng ta là thực hiện. Thực hiện từ các bộ ngành, các địa phương, thậm chí các doanh nghiệp. Nói thì rất nhiều, nhưng cái làm thì lại không như cái nói.
Đây chính là mặt hạn chế tồn tại đã nhiều năm qua nhưng chưa được giải quyết triệt để. Chủ trương chính sách rất đúng và trúng, nhưng khâu thực hiện lại rất yếu.
Trong dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội 13 của Đảng đã chỉ rõ, chỉ đạo và tổ chức thực hiện vẫn là một khâu yếu, chậm được khắc phục.
Năng lực cụ thể hóa, thể chế hóa chủ trương nghị quyết còn hạn chế. Năng lực tổ chức thực hiện của cán bộ chưa đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ.
Làm cho nghị quyết, pháp luật.
Chậm được thực hiện và hiệu quả thấp.
Trong thực tế, đây đang là khâu gây ra nhiều bức xúc cho người dân và doanh nghiệp.
Thực ra các khung chính sách của Việt Nam cho đến giờ là rất tốt, nhưng mà thực hiện là rất là yếu.
Cái khoảng cách giữa thực hiện giữa chính sách và thực thi chính sách là rất là kém.
Thì nói một cách ngắn gọn là doanh nghiệp bọn tôi mong muốn là cái thu gọn cái khoảng cách giữa thực thi chính sách và chính sách lại.
Từ lãnh đạo cấp cao có thể là cái đấy rất là tốt, nhưng mà xuống dần xuống dần các địa phương và đến tận doanh nghiệp.
Thì nó khác xa so với cái đoạn lúc đầu, so với cái chính sách viết trên giấy.
Để xảy ra thực trạng này, một mặt là do trình độ, năng lực lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Của đội ngũ cán bộ lãnh đạo quản lý còn hạn chế, dẫn đến trì trệ, lệch lạc.
Chúng ta nói có vẻ đúng, nhưng đi vào nội hàm chất của nó, chúng ta làm sai hoặc là làm không phù hợp.
Đó, thôi nghĩ cái vướng đầu tiên là vướng về tư duy. Tư duy không rành mạch, tư duy không rõ ràng, tư duy thiếu hệ thống.
Mặt khác là do nhận thức thiếu tinh thần trách nhiệm khi thực thi công vụ và có cả động cơ không trong sáng.
Nhằm trục lợi cá nhân, dẫn đến mặt hạn chế yếu kém này chậm được khắc phục.
Thì không phải là chúng ta không nhận thức được cái khiếm khuyết đó đâu, mà đứng về mặt trên lý thuyết thì cũng rất nhiều biện pháp đưa ra.
Nhưng mà lại trở lại là biện pháp thì biện pháp, nhưng mà cái người thực thi á, thì nó lại là các bộ hoặc là các địa phương.
Thì nó lại vướng nhiều thứ lắm, trong đó kể cả những cái lợi ích đó. Lợi ích nọ, lợi ích kia, lợi ích ngành, lợi ích nhóm, đủ các thứ cả. Nó làm rối mù lên.
Lợi dụng quyền hạn được nhân dân giao phó biến thành quyền lực cá nhân để làm lợi cho mình, để trục lợi.
Để khắc phục hạn chế.
Nâng cao được năng lực tổ chức thực hiện, cụ thể hóa các chủ trương chính sách thành những chương trình hành động, việc làm cụ thể trong thực tiễn cuộc sống.
Thì bên cạnh việc nâng cao năng lực lãnh đạo, điều hành của đội ngũ cán bộ các cấp.
Cần đề cao trách nhiệm người đứng đầu gắn liền với những chế tài cụ thể để giữ vững kỷ cương, phép nước, nâng cao trách nhiệm công vụ.
Vấn đề thực thi nó phải liên quan đến cái hệ thống cơ chế chính sách pháp luật.
Và thực hiện rất nghiêm.
Những cái chuyện thực thi hay không, nghiêm khắc hay không, nó phải kèm theo những cái luật lệ rất rõ ràng.
Cơ chế thực hiện cho nó có thể thực hiện được.
Ta không có. Là phải.
Phải thay đổi cái tư duy của đội ngũ công chức, nếu ai làm sai là phải cho người ta dừng ngay lập tức thì người ta mới sợ.
Dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội 13 của Đảng.
Tiếp tục khẳng định ba khâu đột phá trong nhiệm kỳ mới vẫn là hoàn thiện đồng bộ thể chế, phát triển nguồn nhân lực, nhất là nhân lực chất lượng cao.
Xây dựng kết cấu hạ tầng đồng bộ, phải tập trung khắc phục cho bằng được khâu yếu kém trong tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Thì mới có thể thực hiện được ba khâu đột phá để tạo ra sự phát triển mạnh mẽ và vững chắc trong những năm tới.